Theo Ngân hàng Chính sách Xã hội, nguồn vốn tín dụng chính sách xã hội trong năm 2019 đã hỗ trợ xây dựng hơn 4.000 căn nhà ở xã hội.
Theo Nghị định số 100/2015 về phát triển và quản lý nhà ở xã hội, xây dựng trên 1,2 triệu công trình cung cấp nước sạch.
Công trình vệ sinh ở nông thôn, xây dựng hơn 15.000 căn nhà ở cho hộ nghèo ổn định cuộc sống. Hoạt động tín dụng chính sách xã hội đã góp phần quan trọng trong việc thực hiện có hiệu quả các chủ trương, chính sách, mục tiêu, nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước đã đề ra về giảm nghèo bền vững, xây dựng nông thôn mới, tập trung phát.
nghị định số một trăm linh hai nghìn mười năm về phát triển và quản lý nhà ở xã hội
Hơn 36 học sinh sinh viên có hoàn cảnh khó khăn được vay vốn học tập.